Ngày 30 tháng 4 năm 1975, cùng với người dân cả nước, hàng triệu người dân thủ đô xuống đường với rực rỡ cờ hoa, hân hoan chào đón niềm vui đất nước thống nhất.
Năm đã trôi qua, với nhiều người dân Hà Nội, ký ức về những thời khắc lịch sử đó của dân tộc vẫn còn vẹn nguyên với thật nhiều cảm xúc.
Nhà văn Ngô Thảo là một trong số ít các nhà phê bình văn học từ thời chiến tranh.
Ông từng là lính chiến, cầm bút cùng lúc cầm súng ra chiến trận.
Vì thế niềm vui đất nước thống nhất với ông càng đặc biệt hơn bao giờ hết.
Buổi sáng mà chúng tôi làm việc ở Văn nghệ Quân đội ở số 4 Lý Nam Đế thì tất cả đều phải ngồi bám lấy cái đài Orienton để nghe tin tức từng phút một.
Và đến khi mà chiếm đóng được Dinh Độc Lập của cái 11 giờ 30 thì cái niềm sung sướng là vô tận.
Chúng tôi thấy ở trên đường của Hà Nội lúc bây giờ người đi rất nhiều, hình như không ai ngồi ở nhà hết, tất cả mọi người đều đi.
Lúc bây giờ là đúng là tất cả những.
Việc gì mà có thể làm điên rồ nhất là đều chiến thắng, hò hét này, ra gặp nhau reo vui này, rồi đi đó đi đây trong nhà có tất cả những thứ gì có thể được đều đem ra mời nhau một cách rất là vui vẻ.
Trong những ngày toàn thắng, cả Hà Nội tưng bừng, náo nhiệt.
Hơn cả niềm hạnh phúc, cảm giác của những người có mặt ngày 30 tháng 4 năm ấy thật khó tả.
Hồ Gươm lúc đó trở thành quảng trường của niềm vui mừng ngày đất nước thống nhất.
Tôi rất sung sướng.
Là được có một cái nhà ở một góc ở trong cái bờ hồ ấy để chứng kiến được cái cảnh cả người Hà Nội đã đón mừng cái 30 tháng 4 năm 75.
Hào hùng, vui vẻ, sung sướng tràn ngập.
Và từ đó cho đến đêm là một đêm không ngủ.
Vì tất cả những người người ta đều đổ dồn đấy và chờ đợi cái đêm bắn pháo hoa để chào mừng.
Tôi nhớ là trẻ con nhà tôi khóc thét lên.
Lần đầu tiên mà thấy bắn pháo hoa vào một cái đêm thật là rộn ràng, đêm náo nức, đêm đấy là đêm không bao giờ ngủ được.
Và đúng là chúng ta đã.
Mấy nghìn ngày để có được một cái đêm không ngủ như thế.
Cái niềm vui ấy mà chúng tôi nghĩ không dễ gì, không phải bao giờ, không phải thời nào cũng có được.
Như chúng tôi có cái hạnh phúc của cái chứng kiến cái ngày 30 tháng 4 năm 75.
Chiến tranh đã lùi xa, hòa bình thống nhất đã đến với người dân Việt Nam.
Nhưng những giây phút huy hoàng của lịch sử, cảm xúc tự hào, xúc động của những người chứng kiến thì vẫn còn mãi về sau.
Với nhà văn Ngô Thảo.
Được sống trong không khí ngày 30 tháng 4 năm 1975 là những phút giây quý giá và hạnh phúc nhất trong cuộc đời mình.
Và đó cũng là cảm hứng cho những tác phẩm văn chương của ông sau này.
Vâng, thưa quý vị, không chỉ có Dinh Độc Lập, trong những ngày lịch sử tháng 4 này.
Rất nhiều du khách tham quan, nhất là thế hệ trẻ tại thành phố Hồ Chí Minh đã ghé thăm bảo tàng chứng tích chiến tranh.
Hay Bảo tàng Biệt động Sài Gòn Gia Định để cùng nghe những câu chuyện lịch sử, ôn lại truyền thống hào hùng của dân tộc.
Lần đầu tiên đến tham quan tại Bảo tàng Biệt động Sài Gòn, em Đặng Phúc Nghi được nghe bà Trần Thị Lệ Thu.
Một chiến sĩ biệt động Sài Gòn năm xưa kể chuyện về những ngày chiến đấu với kẻ thù của bà và đồng đội.
Em cảm thấy rất là tự hào, cảm kích những cái sự hy sinh anh dũng của những người chiến sĩ ngày xưa.
Nhờ có họ mà em mới có được cuộc sống độc lập và không có chiến tranh như bây giờ.
Năm qua là tôi cũng đi đến các trường.
Để mà chia sẻ và cái giáo dục truyền thống cho các trường, các cháu.
Mà cái tôi rất mừng con cái là mình nói xong rồi mình hỏi lại các em học tập ở các anh hùng liệt sĩ.
Bởi những gì các em thì nó chỉ nói là học tập các anh hùng liệt sĩ là với cái tấm lòng yêu nước.
Từ năm 2018 đến giờ thì tôi cùng ba là đã dành rất khá nhiều thời gian để mà đi sưu tầm lại các cái hiện vật.
Gọi là tìm tòi những cái thông tin và những cái hình ảnh, nhất là những nhân chứng lịch sử.
Thì tôi cũng mong rằng cái việc mà tôi đang làm hiện giờ và cho tương lai sau.
Thì để mà giúp cho các bạn trẻ, nhất là những thế hệ sau này, họ có một cái nhìn khái quát hơn về lịch sử.
Bảo tàng Biệt động Sài Gòn Gia Định những năm gần đây luôn là điểm đến văn hóa lịch sử được yêu thích của người dân và du khách khi đến thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là các bạn trẻ và du khách nước ngoài, là chuỗi các di tích vệ tinh của nhà truyền thống lực lượng vũ trang thành phố.
Sáng nay, rất nhiều người dân và du khách đã tới tham quan di tích lịch sử Dinh Độc Lập thành phố Hồ Chí Minh, nơi lưu giữ những dấu mốc đáng tự hào của dân tộc ta.
Kính thưa quý vị, lúc này thì tôi đang đứng trước cổng Dinh Độc Lập.
Cách đây 49 năm, vào lúc 11 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975, xe tăng của quân giải phóng đã húc đổ cổng tổng hành dinh của chính quyền Sài Gòn.
Lá cờ Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam đã tung bay phấp phới trên nóc Dinh Độc Lập. Và đây là một cột mốc quan trọng.
Đánh dấu chiến dịch Hồ Chí Minh toàn thắng, non sông Việt Nam thống nhất liền một giải.
Và sáng ngày hôm nay thì cũng rất đông du khách đã đến để tham quan nơi này.
Ngay từ sáng sớm, từng nhóm người, đoàn du khách đã đến đây để xếp hàng mua vé vào cổng tham quan.
Phía ngoài cổng chính, số lượng người đến Dinh Độc Lập ngày càng đông, mua vé vào bên trong.
Để tận mắt thấy, tận tay chạm vào những chứng tích, những hình ảnh về đại thắng mùa xuân 1975.
Chiến thắng quyết định đem lại sự thống nhất cho đất nước cách đây 49 năm.
Chúng tôi cũng thường xuyên là răn dỗ các chế độ trẻ và phát huy truyền thống cách mạng của dân tộc.
Và đồng thời noi gương các những anh hùng liệt sĩ để chúng ta giữ vững được cái khí thế cách mạng.
Ở đâu khó thì có thanh niên.
Cảm nhận của em về ngày 30 tháng 4, em chỉ có hai từ, đó là niềm tự hào.
Cá nhân em là một người trẻ đang được sống ở thời hòa bình.
Em phải luôn ghi nhớ và khắc ghi về những công ơn của ông cha đã để lại.
Để giành được nền hòa bình như ngày hôm nay.
Ngày hôm nay, có rất nhiều du khách nước ngoài cũng đến tham quan kiến trúc của Dinh Độc Lập.
Và tìm hiểu thêm về cuộc chiến đấu giành lại độc lập dân tộc ở đất nước Việt Nam nhỏ bé.
Nhưng lại vang dội khắp thế giới.
Tôi có quan tâm đến cuộc chiến tranh chống Mỹ cứu nước của dân tộc bạn.
Ngày 30 tháng 4 đã giúp Việt Nam có độc lập.
Sau chiến tranh, điều kiện phát triển kinh tế của Việt Nam rất tốt.
Việt Nam là đất nước rất xinh đẹp và hiếu khách.
Mọi người nên đến Việt Nam một lần.
Cảm nhận vẻ đẹp nơi đây.
Ngày 30 tháng 4 năm nay, thành phố Hồ Chí Minh càng thêm rực rỡ hơn.
Bởi nhiều tuyến đường, điểm vui chơi giải trí của thành phố.
Được tô điểm bởi cờ hoa, băng rôn, khẩu hiệu.
Chào mừng 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Và 138 năm Ngày Quốc tế Lao động.
Thưa quý vị, Điện Biên, vùng đất với thiên nhiên kỳ vĩ hoang sơ.
Nhiều di tích lịch sử, văn hóa, kiến trúc nghệ thuật và danh lam thắng cảnh đã được xếp hạng.
Đã hội tụ tại mảnh đất này để đưa Điện Biên trở thành điểm hẹn lịch sử văn hóa du lịch hấp dẫn du khách trong nước và quốc tế.
Với rất nhiều du khách, có thể là cựu chiến binh đã từng tham gia chiến đấu ở Điện Biên Phủ.
Hay bất kỳ chiến trường nào trên cả nước khi được trở về Điện Biên vào dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Họ không khỏi ngỡ ngàng trước diện mạo mới của nơi chiến trường ác liệt năm xưa.
Tự hào, xúc động trước sự đổi thay, khởi sắc của Điện Biên hôm nay.
Thăm lại cái nơi mà người chiến sĩ cách mạng.
Hy sinh trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập của dân tộc.
Hai là thăm lại cái chiến trường xưa, đó là Điện Biên Phủ, để coi như tri ân với những người đã ngã xuống.
Và làm nên cái chiến thắng lịch sử chấn động địa cầu, đó là chiến dịch Điện Biên Phủ.
Theo thống kê của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Điện Biên.
Từ đầu năm 2024 đến nay, lượng du khách đến Điện Biên ước tính mỗi ngày đón khoảng từ 3.000 đến 5.000 lượt khách tham quan du lịch.
Trong 3 tháng đầu năm 2024, lượng du khách đến Điện Biên đã đạt gần 450.000 lượt, tăng 1,46 lần so với cùng kỳ năm 2023.
Đặt mục tiêu năm 2024, Điện Biên đón 1,3 triệu lượt khách du lịch, tổng doanh thu từ du lịch đạt khoảng 2.200 tỷ đồng.